Liu Danyang, trú tại thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc, hiện đang tạm trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp.
Đây là đối tượng liên quan đến đường dây tín dụng đen xuyên quốc gia vừa bị công an tp Hà Nội bóc gỡ.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Liu Danyang quen biết với Ly, cấp trên của Yang.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, với nhiệm vụ quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam để vận hành phần mềm Ovay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay cho đối tượng khác.
Và cả hai bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam, cho Giang làm giám đốc.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công.
An thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng, trong đó có 5 đối tượng bị bắt vì hai hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Sau đối tượng bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.